Tại khu di tích Ngã Ba Đồng Lộc, tỉnh Hà Tĩnh, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm chiến thắng Đồng Lộc, Đồng Lộc, bài ca bất tử.
Dự buổi lễ có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các bộ ngành trung ương, các tỉnh, các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, các cựu chiến binh.
Cùng dự còn có các nhân chứng lịch sử và thân nhân gia đình của 10 nữ thanh niên xung phong đã anh dũng hy sinh tại ngã ba Đồng Lộc huyền thoại cùng hàng ngàn người dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, trong không khí hào hùng của những ngày tháng 7 lịch sử.
Cả nước đang hướng tới kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ với nhiều hành động thiết thực để tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã anh dũng hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Đồng thời bày tỏ lòng biết ơn, tri ân các thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ.
Hòa trong không khí đó, hôm nay tại ngã ba Đồng Lộc, địa danh huyền thoại, mảnh đất thiêng liêng.
Thấm đẫm máu đào của các anh hùng liệt sĩ, chúng ta cùng nhau trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm chiến thắng Đồng Lộc.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trân trọng gửi đến các đồng chí lão thành, các mẹ Việt Nam anh hùng.
Các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, các cựu chiến binh, thương binh, bệnh binh, cựu thanh niên sung phong và thân nhân các gia đình thương binh liệt sĩ.
Cùng toàn thể đồng bào, đồng chí lời thăm hỏi ân cần và những tình cảm tri ân sâu sắc.
Cũng tại lễ kỷ niệm, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng lãnh đạo tỉnh Hà Tĩnh đã trao 18 sổ tiết kiệm của ban tổ chức.
Cho thân nhân 10 nữ liệt sĩ, các anh hùng, thân nhân các anh hùng chiến đấu tại ngã ba Đồng Lộc.